Loài người lãng phí khoảng 1,3 tỷ tấn thực phẩm, tương đương 1/3 lượng sản xuất trên toàn thế giới.
Lượng thải bỏ đó đủ để nuôi sống 870 triệu người đói ăn trên thế giới.
Với hàm lượng dinh dưỡng cao, rác thải thực phẩm dễ thối rữa khi tích tụ số lượng lớn.
Trở thành nơi sinh sôi, tập trung của nhiều loại sinh vật gây bệnh.
Gây ra các vấn đề nghiêm trọng, không dễ giải quyết về môi trường và sức khỏe.
Sự gia tăng sản xuất lương thực cũng kéo theo những gánh nặng lên môi trường.
Như sử dụng lượng lớn thuốc trừ sâu, phân bón hóa học cũng như cần một lượng lớn tài nguyên nước.
Do đặc thủ công việc thường xuyên đi công tác, mỗi lần trở về nhà.
Điều khiến anh Hội đau đầu chính là mùi hôi của rác thải, là thực phẩm.
Và việc đem đi đổ cũng gây nên ô nhiễm môi trường xung quanh.
Nhưng kể từ khi triển khai thử nghiệm mô hình do mình nghiên cứu.
Anh đã yên tâm hơn vì rác thải thực phẩm đã được tận dụng một cách triệt để.
Mô hình tái chế của gia đình anh nhìn qua khá giống với mô hình.
Đã được nhiều hộ gia đình triển khai trên sân thượng là aquaponics.
Mô hình kết hợp trồng cây và nuôi cá phía dưới giàn cây.
Tuy nhiên, từ một biến cố khiến anh Hội nảy sinh ý tưởng mới.
Có một cái đêm vào năm 2017 thì là mất điện và cá chết.
Khi mà cá chết thì là bọn tôi phải nghĩ rằng là phải có một cái cách nào khác.
Để có thể hạn chế cái rủi ro cho các hộ gia đình chẳng hạn.
Và cũng như đa dạng hóa lựa chọn cho họ.
Thì là mới nghĩ đến một cái hệ thống gọi là chicken.
Tức là thay vì nuôi cá thì nuôi gà chẳng hạn.
Và nếu như gà mà đêm nó mất điện thì rau không chết mà gà không chết.
Thì trên nguyên lý của hệ thống Chicken Bricks thì chúng tôi nghĩ rằng.
Nếu Sigma vận hành thì là cái hệ thống rác thải hoàn toàn có thể vận hành.
Và đó là lý do mà dẫn dắt chúng tôi đến cái việc mà thiết kế ra cái hệ thống.
Mà xử lý rác thải tự động và trực tiếp luôn.
Hệ thống gồm các bể chính chứa rác và nước thải thực phẩm.
Trong bể này có hệ thống máy bơm giúp phân nhỏ rác tại thùng chứa.
Cũng như bơm nước thải tới toàn bộ hệ thống.
Cá được nuôi trực tiếp trong bể sẽ tận dụng nguồn thức ăn thừa đã được phân nhỏ.
Tùy vào diện tích bể cũng như lượng rác thải nhiều hay ít.
Mà chủ nhân có thể nuôi cá với mật độ phù hợp.
Hệ thống này còn có các thùng chứa nhỏ giúp tăng cường trao đổi oxy cho các vi khuẩn tự nhiên.
Tiêu hủy thức ăn thành chất dinh dưỡng cho cây mà không cần phải sử dụng bất kỳ loại men vi sinh nào.
Tận dụng vi khuẩn tự nhiên không chỉ giúp tiết kiệm chi phí.
Mà còn ổn định môi trường sống cho cây xanh và thuận với tự nhiên.
Bởi vì vi sinh vật nó không chỉ cần đồ ăn mà.

Có thể trồng được đa dạng các loại cây, cái rác gần như là phân hủy hoàn toàn.
Cái số còn lại ở trong thùng chứa rác đó có lẽ chỉ còn lại mỡ, nó đóng thành tảng giống như thể là cái xi măng trắng của mình, cái tảng như vậy và không có mùi. Thế còn lại cá phát triển rất là tốt và cái mà ngạc nhiên nhất là cái con cá nó rất là khỏe mạnh.
Không chỉ nuôi cá, mô hình cũng được thử nghiệm với nuôi gà và chim cút.
Từ đó hướng tới các tiêu chí, thiết kế nhỏ gọn, phù hợp với đặc điểm nhà trong phố.
Hạn chế xả rác thải thực phẩm, bảo vệ môi trường.
Nâng cao chất lượng bữa ăn gia đình thành thị.
Tái chế rác thải thực phẩm có thể bảo vệ môi trường và mang lại những bữa ăn sạch cho chúng ta.
Đã đến lúc cần thay đổi tư duy về rác thải thực phẩm.
Cũng như có thêm nhiều hơn nữa những cách thức tái chế để giảm áp lực về rác lên môi trường sống của chúng ta.